Đạp xe hơn 7.000 km từ thủ đô Paris tới Doha để dự World Cup, ý tưởng nghe tưởng chừng như là nhiệm vụ bất khả thi đã được đôi bạn người Pháp hiện thực hóa.
Họ đã vượt qua hành trình dài một cách đầy thử thách đến với việc cổ vũ cho đội tuyển Pháp thi đấu tại Qatar.
Hai vận động viên đua xe đạp người Pháp là Mehdi Balasmissa và Gabriel Martin đã bắt đầu hành trình từ Paris tới Qatar từ 3 tháng trước.
Họ đã cùng nhau vượt qua quãng đường hơn 7.000 km bằng xe đạp để đến Qatar tham dự World Cup 2022.
Chúng tôi đã đi qua 13 quốc gia, tuy có chút mệt mỏi và đau chân, nhưng tôi thực sự vui vì đã làm được điều này.
Còn đối với Martin, lòng hiếu khách của mọi người trên đường đi ở Trung Đông vô cùng cảm động.
Trong một đoạn băng được ghi lại trên hành trình, một người đàn ông tại đây đã đợi họ bằng ô tô trên đoạn đường vắng và tiếp sức bằng một chai nước.
Không phải lúc nào cũng dễ dàng để đi xe đạp qua Trung Đông.
Điều kiện khí hậu rất khó khăn cho người đạp xe, trời nóng, có nhiều gió trên sa mạc.
Từ không gian tĩnh lặng trên những con đường sa mạc dài ở Ả Rập Xê Út đến tiếng hò reo của người hâm mộ chật kín sân vận động.
Martin cho biết không khí tại hai nơi này thật quá khác biệt, nhưng họ đã đến được với World Cup và giờ đang tận hưởng khoảnh khắc này.